Thưa quý vị, dưới sự lãnh đạo của Đảng, trong không khí sôi sục của cách mạng tháng 8.
Từ ngày 23 đến ngày 28 tháng 8 năm 1945, nhân dân Nam Bộ đã vùng lên khởi nghĩa, giành chính quyền về tay nhân dân.
Sau gần một thế kỷ dưới ách thống trị của chế độ thực dân Pháp, giờ đây đồng bào Nam Bộ từ thân phận nô lệ đã trở thành người làm chủ đất nước.
Lẽ ra, từ đây nhân dân ta đã được sống trong hòa bình, thế nhưng với dã tâm trở lại xâm lược nước ta lần nữa.
Ngày 23 tháng 9 năm 1945, thực dân Pháp núp dưới bóng quân Anh đã quay lại gây hấn ở Sài Gòn.
Bắt đầu cuộc xâm lược nước ta lần thứ hai.
Trước nguy cơ Pháp xâm lược nước ta lần thứ hai, Xứ ủy, Ủy ban Nhân dân và Ủy ban Kháng chiến Nam Bộ.
Triệu tập cuộc họp liên tịch tại nhà số 629 đường Cây Mai, nay là đường Nguyễn Trãi, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Hội nghị đã thông qua lời kêu gọi của Ủy ban Kháng chiến Nam Bộ, trong đó xác định.
Từ giờ phút này, nhiệm vụ hàng đầu của chúng ta là tiêu diệt giặc Pháp và tay sai của chúng.
Và ra tuyên bố.
Chiến bắt đầu. Ngày 23 tháng 9 là một cái dấu mốc lịch sử rất là quan trọng trong lịch sử kháng chiến của nhân dân Nam Bộ. Chúng ta nhớ chỉ sau 3 tuần sau khi tuyên bố độc lập, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, thì thực dân Pháp với cái âm mưu đặt lại cái ách cai trị thực dân ở Đông Dương một lần nữa thì đã tìm mọi cách để khôi phục cái địa vị thống trị của mình qua.
Thực hiện trong đánh ngoại vây, Ủy ban Kháng chiến Nam Bộ thành lập 4 mặt trận ở ngoại thành Sài Gòn.
Chúng ta vừa bố trí lực lượng chốt giữ các cầu chính để vây địch trong nội thành.
Vừa triển khai lực lượng trong nội thành, phối hợp với các tổ đội du kích bám trụ.
Tiến hành các cuộc đột kích vào những nơi địch đóng quân, đốt phá các kho tàng quân sự.
Và cơ sở kinh tế của chúng rồi nhanh chóng rút lui.
Đông đảo nhân dân tích cực tham gia cùng với các đội tự vệ tổ chức chốt chặn, canh giữ các ngả đường.
Cái khí thế kháng chiến với cái tinh thần độc lập hay là chết của nhân dân Nam Bộ được thổi bùng lên rất là mạnh mẽ.
Được sự ủng hộ của đồng bào cả nước, có một cái phong trào bảo vệ Nam Bộ.
Có một cái quỹ độc lập, có một cái ngày Nam Bộ.
Thì tất cả những hoạt động đều hướng đến Nam Bộ, hướng đến cái cuộc kháng chiến của nhân dân Nam Bộ.
Và nhiều đơn vị bộ đội được thành lập để Nam tiến.
Trong một cái phong trào Nam tiến để cùng góp sức sát cánh chiến đấu bên cạnh nhân dân và lực lượng vũ trang Nam Bộ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đánh giá, trong một năm trường, đồng bào kháng chiến, người thì tan nhà nát cửa.
Người thì hy sinh tính mạng, người thì bị tù, bị đày, nhưng lòng yêu nước của đồng bào vẫn trơ như đá, vững như đồng.